Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện tại cơn bão Kalmaegi đang hoạt động trên vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines, với vị trí tâm bão ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km. Trong 24 đến 48 tiếng tiếp theo sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với bão và gió mùa đông bắc, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa và các bộ ngành liên quan thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến thời tiết cùng gió mùa đông bắc để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
đề nghị các tỉnh thành phố ven biển từ quảng ninh đến khánh hòa và các bộ ngành liên quan thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển và diễn biến thời tiết cùng gió mùa đông bắc để thoát xa hoặc không đi vào vùng nguy hiểm